Sở Công Thương và Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội vừa thông tin về công tác cân đối cung cầu hàng hóa.
Bình ổn thị trường dịp cuối năm 2019 và Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Theo Cục Thống kê Hà Nội, dự kiến cả tháng 12 năm 2019, sản lượng lợn hơi là 22.250 tấn.
Cơ bản đáp ứng nhu cầu của người dân trong dịp Tết. Lãnh đạo Sở Công Thương cho biết.
Theo báo cáo của các doanh nghiệp, lượng bán các mặt hàng thay thế thịt lợn trong tháng 12 tăng lên.
So với tháng 11, cụ thể thịt gà tăng 10 mười năm, thịt bò tăng 4, thủy sản tăng 12.
Trứng gia cầm tăng 5%, do đó nguồn cung mặt hàng thịt lợn cho đến thời điểm hiện tại cơ bản đáp.
Ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân, Sở Công Thương đề nghị Cục Quản lý Thị trường tổ chức kiểm tra.
Xử lý trường hợp lợi dụng găm hàng, đẩy giá bán thịt lợn lên cao bất hợp lý, gây mất cân đối trên địa bàn.